Xin kính chào quý vị và các đồng chí đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, thực hiện ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Tổ chức đấu tranh chuyên án với đường dây vi phạm pháp luật trong việc sản xuất kinh doanh bộ trang thiết bị y tế.
Chẩn đoán in vitro xét nghiệm virus SARS-CoV-2 hay gọi tắt là kit xét nghiệm COVID xảy ra tại công ty cổ phần công nghệ Việt Á.
Gọi tắt là công ty Việt Á và các đơn vị địa phương có liên quan. Ngày 10 tháng
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tiến hành khám xét khẩn cấp 16 địa điểm tại 8 địa phương Hà Nội.
Thành phố Hồ Chí Minh, Hải Dương, Thừa Thiên Huế, Bình Dương, Long An, Cần Thơ, Nghệ An và triệu tập ghi lời khai trên 30 đối tượng có liên quan.
Đến nay, bước đầu cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã làm rõ sai phạm trong việc công ty Việt Á bán kit xét nghiệm COVID cho CDC Hải Dương.
Thông qua 5 hợp đồng với tổng giá trị 151 tỷ đồng.
Phan Quốc Việt là Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc, người đại diện pháp luật.
Đã chi tiền phần trăm ngoài hợp đồng cho Phạm Duy Tuyến, giám đốc CDC Hải Dương, số tiền gần 30 tỷ đồng.
Ngày 17 tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại công ty Việt Á, CDC Hải Dương và các đơn vị địa phương liên quan.
Đồng thời ra các quyết định khởi tố bị can đối với 7 đối tượng.
Phan Quốc Việt, sinh năm 1980, quê quán Quảng Nam, nghề nghiệp, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty Việt Á.
Vũ Đình Hiệp, sinh năm 1986, quê quán Nam Định, nghề nghiệp Phó Tổng Giám đốc Công ty Việt Á.
Hồ Thị Thanh Thảo.
Sinh năm 1984, quê quán Long An, nghề nghiệp thủ quỹ công ty Việt Á, cửa hàng trưởng cửa hàng Âu Lạc.
4. Phan Tôn Noel Thảo, sinh năm 1990, quê quán Quảng Nam, nghề nghiệp, trợ lý tài chính công ty Việt Á.
5. Trần Thị Hồng, sinh năm 1995, quê quán Thanh Hóa, nghề nghiệp, nhân viên kinh doanh công ty Việt Á.
Phạm Duy Tuyến, sinh năm 1965, quê quán Hải Dương, nghề nghiệp giám đốc CDC Hải Dương.
Nguyễn Mạnh Cường, sinh năm 1985, quê quán Hải Dương, nghề nghiệp nguyên kế toán trưởng CDC Hải Dương.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định, lệnh nêu trên.
Đồng thời, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã phong tỏa, ngăn chặn, kê biên nhiều tài khoản, sổ tiết kiệm của Phan Quốc Việt và các đối tượng thuộc công ty Việt Á trị giá trên 320 tỷ đồng, 100.000 đô la Mỹ, 20 bất động sản trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội và các địa phương khác.
Bất động sản của Phạm Duy Tuyến. Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra mở rộng đối với các cá nhân, đơn vị liên quan để làm rõ bản chất của vụ án, yếu tố tư lợi, rà soát, kê biên tài sản của các đối tượng để đảm bảo thu hồi cho nhà nước.
Mạo danh cán bộ công an rồi bắt đánh đập người khác cướp đi 2,5 triệu đồng.
Nguyễn Văn Thiện, 23 tuổi, trú tại xã Ea Tiêu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk đã bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk khởi.
Tố bị can, bắt tạm giam 4 tháng.
Trước đó vào tối ngày 11 tháng 12, khi ba thiếu niên đến đập hồ Ya Cao, thành phố Buôn Ma Thuột chơi thì xuất hiện một người tự xưng là công an.
Sau đó người này đã tiến hành xét người, cốp xe rồi dùng tay đánh một trong ba thanh niên trên.
Sau đó ép ba thiếu niên phải chuyển khoản 2,5 triệu đồng, nếu không sẽ đưa về trụ sở công an.
Chỉ sau 2 giờ vào cuộc điều tra, cơ quan công an đã xác minh và bắt được Thiện là đối tượng mạo danh công an đánh.
Đập cướp đi 2,5 triệu đồng của ba thiếu niên trên.
Thưa quý vị và các đồng chí, mới đây Công an huyện Đan Phượng, thành phố Hà Nội cho biết.
Qua phối hợp với đội điều tra trọng án phòng cảnh sát hình sự công an tp Hà Nội đã làm rõ và bắt giữ hai đối tượng trộm cắp xe máy bỏ chạy.
Sau đó đã dùng dao tấn công lại lực lượng công an truy đuổi.
Hai đối tượng trong vụ án này là Trần Tiến Thịnh sinh năm 1991, trú tại cụm 10 xã Thọ An.
và trần văn tranh sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bảy trú tại cụm mười xã thọ an
Trú tại cụm 8 xã Thọ Xuân.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, các đối tượng khai nhận sáng ngày 14 tháng 12, Thịnh đến nhà Tranh tại xã Thọ Xuân.
Để bàn kế hoạch đi trộm xe máy và thống nhất mang theo dao bầu để chống trả khi bị phát hiện.
Cả hai chở nhau trên xe Honda Way màu xanh, dùng khẩu trang che biển kiểm soát đi lòng vòng quanh huyện Đan Phượng.
Xem có ai sơ hở để trộm cắp.
Khi đến trạm y tế xã Tân Lập, huyện Đan Phượng, thấy xe máy nhãn hiệu Honda SH màu đen đang để trong sân.
Cả hai đã dùng vam phá khóa, lấy khẩu trang che biển kiểm soát rồi trốn chạy. Tiêu xài cá nhân nên đã rủ nhau đi trộm cắp.
Ngay khi nhận được tin trình báo mất trộm xe SH của người dân, công an xã Tân Lập đã triển khai 4 mũi truy tìm phương tiện.
Đối tượng trộm cắp tập trung vào trục đường chính đi các địa bàn lân cận.
Trong đó có mũi trinh sát của Thượng úy Trịnh Ngọc Hà và công an viên là Nguyễn Văn Sướng.
Truy đuổi tiếp cận được đối tượng, lấy lại tài sản cho người dân.
Trong quá trình truy bắt, đồng chí Sướng đã bị một trong hai tên cướp dùng dao tấn công, làm bị thương ở tay.
Trong quá trình tôi chạy, tôi có rút dao ra và chém lại để tôi chạy.
Thời điểm đấy để dừng lại để kiểm tra thì khi tôi xuống, khi mà tiếp cận gần với lại xe của hai cái thanh niên đấy khả nghi đấy.
Thì một xe của đối tượng.
Thì đi trước, xe SH thì đi phía sau.
Thì tôi có nhảy xuống và lúc đấy thì đối tượng bắt đầu là có cái biểu hiện là chống trả.
Thời điểm đó thì đồng chí Sướng cũng bỏ xe máy để chạy về phía trước để ngăn chặn đối tượng.
Thì đối tượng đã sử dụng dao, rút dao ra và chém.
Thế khi mình lao vào mình định tấn công để chặn nó lại thì nó rút dao ra.
Thì nó đâm lúc ý thì mình chỉ biết là lúc ý nó cũng.
Anh cũng không nghĩ gì mà mình tránh hay mình né cả.
Thì đấy thì lúc mình chỉ xử lý nhanh này, thứ nhất là co chân đạp nó, thứ hai là để cái tay lên gạt đỡ.
Và có hô là công an đây thì lúc ý là nó quỵt, nó ngã, nó còn quay trở lại.
Nó định đâm lại mình với các đối tượng chuyên trộm cắp mà mất quá nhiều xe rồi.
Là anh em cũng quyết tâm để nếu như rà soát và bắt được thì là điều tốt nhất lấy của lại cho dân.
Cơ quan cảnh sát điều tra cho biết thêm.
Hai đối tượng Thịnh và Tranh.
Không có nghề nghiệp, có nhiều tiền án về tội trộm cắp tài sản, tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Nhận thấy vụ việc do hai đối tượng này gây ra có tính chất manh động, để bảo đảm an toàn tính mạng cho người dân.
Công an huyện Đan Phượng phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tp Hà Nội.
Đã nhanh chóng vào cuộc truy bắt Thịnh và Tranh khi đang lẩn trốn tại địa phương.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Tin mới nhất về cơn bão số 9.
Vào hồi 13 h ngày hôm nay, vị trí tâm bão vào khoảng 14 độ Vĩ Bắc, 110,9 độ Kinh Đông.
Cách Bình Định Phú Yên khoảng 200 km về phía đông.
cách đảo Lý Sơn, Quảng Ngãi khoảng 280 km về phía đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 14, tức là từ 150 tới 165 km một giờ, giật cấp 17.
Bán kính gió mạnh cấp 6, giật cấp 10 trở lên.
Dự báo trong 24 giờ tới bão di chuyển theo hướng Bắc Tây Bắc, sau đổi hướng Bắc Đông Bắc.
Mỗi giờ đi được 15 đến 20 km.
Chiều và đêm nay trên đất liền ven biển các tỉnh thành phố Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam.
Có gió mạnh cấp 5, cấp 6, giật cấp 7.
Ven biển các tỉnh Quảng Ngãi, Bình Định có gió mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Ở khu vực từ Thừa Thiên Huế đến Phú Yên tiếp tục có mưa vừa mưa to.
Cảnh báo nguy cơ cao xảy ra lũ quét và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.
Và dự báo trong ngày hôm nay tại huyện đảo Lý Sơn của tỉnh Quảng Ngãi sẽ có gió mạnh dần lên cấp 8, cấp.
9, sau đó tăng lên là cấp 10, cấp 11, giật cấp 13. Với cấp gió này, huyện đảo Lý Sơn sẽ phải đối mặt với nguy hiểm trong cơn bão số 9.
Nhiệm vụ đặt ra lúc này của chính quyền địa phương đó là phải đảm bảo an toàn về tính mạng và tài sản cho nhân dân trước bão.
Đến cuối giờ trưa nay, toàn bộ tàu cá của ngư dân Lý Sơn đã được hướng dẫn bố trí neo buộc an toàn.
Toàn huyện có 725 phương tiện tàu thuyền lớn nhỏ, 51 lồng bè nuôi trồng thủy sản.
Hiện nay đã cơ bản đảm bảo an toàn ứng phó bão.
Ngư dân cũng đã được yêu cầu rời khỏi tàu để đảm bảo an toàn trước bão.
Từ 2 ngày qua, chính quyền địa phương đã thông báo kêu gọi người dân trên đảo chằng chống nhà cửa chống bão số 9.
Nên đến thời điểm này, hầu hết các hộ dân trên đảo đã thực hiện đảm bảo.
Sáng nay, người dân cũng hạn chế ra ngoài.
Ngày hôm qua tôi cũng lo chằng chống tôn nhà cửa.
Rồi đến hôm nay là chỉ có ngồi trong nhà chờ bổ đi qua thôi chứ không có dám ra ngoài.
Theo Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn huyện Lý Sơn.
Trong sáng nay, có 205 hộ dân được di rời đến nơi an toàn.
Trong đó có 8 hộ di rời đến nơi tập trung.
Các hộ còn lại được di rời sen ghép đến nơi các hộ gia đình có nhà ở kiên cố.
Huyện Lý Sơn tiếp tục chỉ đạo các lực lượng ứng trực 24 trên 24.
để ứng phó với bão. Công tác phòng tránh lụt bão thì đã được toàn bộ hệ thống chính trị là.
huyện lý sơn tiếp tục chỉ đạo các hộ gia đình có nhà ở kiên cố
Học cũng như là ở xen kẽ tại các khu vực kiên cố. Toàn bộ các cái thuyền bè gồm có 51 cái bè cá đều đã được kéo vào cái vũng neo đậu đảm bảo an toàn và 725 phương tiện.
Thì có 715 phương tiện là cũng đã được đưa vào các cái vùng neo đậu an toàn, chỉ còn một số các phương tiện thì cũng đã tìm được cái nơi trú ẩn.
Và thường xuyên giữ liên lạc với các cơ quan chức năng.
Đến trưa nay, mưa to gió lớn đã bao phủ khắp huyện Lý Sơn.
Dự báo trong ngày và đêm nay, Lý Sơn có gió giật cấp 13.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn huyện Lý Sơn.
Yêu cầu người dân không được chủ quan, lơ là trước bão.
Để hạn chế thiệt hại về người và tài sản trong trường hợp bão đổ bộ.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Hoàng Văn Lâm, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại 183 khu dây thép, thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn, về tội bắt giữ hoặc giam người trái pháp luật.
Đó, đối tượng này còn phải nhận quyết định truy nã của phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Lạng Sơn về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép.
Hoặc chiếm đoạt chất ma túy và quyết định truy nã của phòng an ninh điều tra công an tỉnh Lạng Sơn.
Về tội tổ chức môi giới cho người khác xuất cảnh, nhập cảnh hoặc ở lại Việt Nam trái phép.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 3 cm trên sau cánh mũi phải.
Còn về tội mua bán phụ nữ, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lạng Sơn.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Hoàng Thanh Hiền, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại tổ 21, phường Bắc Cường, thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai.
Và đối tượng Triệu Văn Đức sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại thôn Eng.
Xã Vũ Loan, huyện Nari, tỉnh Bắc Cạn, phải nhận quyết định truy nã của phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lạng Sơn.
Về tội mua bán, đánh cháo hoặc chiếm đoạt trẻ em.
Đối tượng này cao 1m50 và có nốt ruồi cách 2 cm trên sau mép trái.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.